Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã khai mạc phiên họp toàn thể lần thứ 14.
Thảo luận nhiều nội dung quan trọng. Trong phiên làm việc sáng nay, các đại biểu thẩm tra dự án.
Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam. Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ tham dự phiên họp.
Một trong những vấn đề nhận được nhiều ý kiến là quy định về hộ chiếu có gắn chip điện tử.
Dự án luật sẽ đưa ra thảo luận tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 tới đây.